Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Trước giờ diễn ra phiên tòa, an ninh được siết chặt và kiểm tra nghiêm ngặt.
Trước đó vào tháng 7 năm 2022, vụ án từng được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sơ thẩm lần 1.
Tại phiên tòa, các luật sư bảo vệ quyền lợi ích của bị hại đã kiến nghị yêu cầu giám định bổ sung tỷ lệ thương tật.
Của bé gái trong các ngày 7, 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021 để làm rõ hành vi và thay đổi tội danh.
Đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái thành đồng phạm với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Từ đó, tòa đã quyết định trả hồ sơ để điều tra và giám định thương tật bổ sung đối với cháu bé.
Cáo trạng xác định Trang có quan hệ tình cảm với Thái sau khi người đàn ông này ly hôn.
Thời gian sống chung, Thái giao con gái 8 tuổi cho Trang chăm sóc. Trang đặt mua roi mây và dùng gậy gỗ để đánh bé.
Liên tiếp từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 12 năm 2021, Trang đã chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập, hành hạ bé.
Nhưng Thái không can ngăn mà còn thực hiện cùng Trang. Ngoài ra, Trang dùng hung khí nguy hiểm đánh vào vùng trọng yếu của bé.
Trong gần 4 giờ khiến bé tử vong. Sau khi biết Trang đánh bé đến tử vong, Thái đã đăng nhập vào ứng dụng quản lý camera.
Xóa toàn bộ dữ liệu bốn camera trong căn hộ nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Căn cứ vào kết quả điều tra và điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra vẫn giữ.
Nguyên quan điểm và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Hai tội giết người và hành hạ người khác, Nguyễn Kim Trung Thái, hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.